Thưa quý vị, ở Hà Nội có một nơi rất đặc biệt, đó là nơi mà người dân sẽ được tìm hiểu về lịch sử.
Của sự sống qua 3,6 tỷ năm, về sự hình thành trái đất cách ngày nay khoảng 4,5 tỷ năm một cách chân thực và sống động.
Đặc biệt sẽ được tận mắt chứng kiến những mẫu vật có thật về các loại sinh vật mà chắc chắn trong cuộc sống hàng ngày.
Chúng ta gần như không có cơ hội bắt gặp. Vậy đó là nơi nào? Ngay bây giờ, xin mời quý vị cùng tìm hiểu.
Được thành lập từ năm 2004, Bảo tàng Thiên nhiên Việt Nam là bảo tàng thiên nhiên quốc gia.
Có năng lực nghiên cứu khoa học về thiên nhiên, hỗ trợ cho các bảo tàng thành viên trong hệ thống.
Bảo tàng Thiên nhiên Việt Nam về nghiên cứu khoa học, sưu tầm, chế tác và trưng bày bảo quản mẫu vật thiên nhiên.
Đồng thời, lưu giữ các giá trị trưng bày, bảo tồn lịch sử tự nhiên, giá trị thiên nhiên của Việt Nam và thế giới.
Góp phần nâng cao dân trí, ý thức gìn giữ, bảo vệ thiên nhiên và môi trường, nâng cao tự hào về thiên nhiên đất nước.
Và quảng bá các giá trị thiên nhiên Việt Nam.
Bảo tàng hiện nay có 5 khu. Khu thứ nhất là khu giới thiệu về sự hình thành trái đất.
Khu thứ hai là về đa dạng sinh học, là cây tiến hóa sinh giới. Khu thứ ba là lịch sử của sự sống.
Thứ tư là cái tiến hóa của loài người và chương thứ năm là về đa dạng sinh vật.
Trên đa dạng sinh vật thì chúng tôi cũng lồng ghép các câu chuyện về tiến hóa.
Ví dụ tiến hóa của cây, tiến hóa của xương và tiến hóa của sinh vật nói chung.
đây là khu trưng bày tiến hóa sinh giới
Tiến hóa sinh giới là nơi tái hiện lại câu chuyện về lịch sử sự sống qua 3,6 tỷ năm.
Với các không gian trưng bày về nguồn gốc, lịch sử sự sống và sự sống thời hiện đại.
Trong không gian này, một mô hình cây tiến hóa sinh giới với năm giới sinh vật tồn tại trên trái đất.
Được thể hiện bởi ba nhánh cây với ba màu khác nhau.
Mỗi giới đều có mô hình của các sinh vật đại diện.
Ngoài ra, không gian này còn có bốn màn hình với các nội dung gồm.
Các nguyên tố đầu tiên tạo nên sự sống trên trái đất.
Học thuyết Darwin, sự đa dạng của các sinh vật để khách tham quan có thể tự xem và tìm hiểu.
Còn đây là không gian trưng bày lịch sử sự sống với nhiều mẫu hóa thạch.
Minh chứng cho bốn thời kỳ phát triển địa chất trên trái đất.
Là Tiền Cambri, Đại Cổ Sinh, Đại Trung Sinh và Đại Tân Sinh.
Với 90% hóa thạch nguyên gốc.
Hầu hết những mẫu hóa thạch này được các nhà khoa học nghiên cứu và tìm kiếm ở Việt Nam.
Em biết tình cờ do bạn của em đã đi rồi.
Và em thấy là em tìm hiểu trên Facebook, trên mạng ấy.
Thì nó rất là hay nên em muốn đưa con em đến đây để chơi.
Và em khi vào đây thì em cảm thấy là rất là thú vị.
Và nhiều hiện vật rồi biết được các lịch sử mọi thứ đấy.
Sau này mà con em lớn lên thì em cũng sẽ cho cháu đến đây.
Để cháu tìm hiểu về lịch sử.
Kể từ khi thành lập đến nay, Bảo tàng Thiên nhiên Việt Nam.
Đã tiếp nhận hàng trăm mẫu động vật các loại.
Trong đó có nhiều mẫu quý như mẫu cá mặt trăng.
Mẫu cá voi lớn nặng tới 18,5 tấn, mẫu xương đầu cá sấu hóa thạch.
Ngoài ra, có nhiều mẫu thuộc về động vật hoang dã quý hiếm.
Như voi, hổ, báo, gấu, khỉ, vọc, công, trĩ, sừng tê giác, ngà voi, vẩy đồi mồi.
Những mẫu trưng bày này luôn thu hút trí tò mò của trẻ em.
cháu luôn được tìm hiểu về lịch sử
Tìm hiểu nhiều hơn về động vật và thực vật.
Cũng như là có thể quan sát và áp dụng được nhiều kiến thức hơn không về mọi mặt.
Đây là khu vực trưng bày một số bộ côn trùng.
Bộ côn trùng cánh cứng có các loài như xén tóc, cánh cam, v v.
Đặc biệt là các loài bọ hung.
Loài bọ hung ba sừng này có kích thước lớn.
Con đực có chiều dài trên 70 mm.
Do có kích thước lớn, đẹp và rất hiếm.
Nên rất khó gặp trong thiên nhiên.
Số lượng cá thể của loài bị suy giảm nghiêm trọng.
Do bị thu bắt triệt để và nơi cư trú bị phá hủy.
Chúng nằm trong sách đỏ của Việt Nam.
Còn đây là bộ côn trùng cánh phấn.
Với những con bướm và ngài vô cùng mỹ miều.
Ngoài màu sắc sặc sỡ.
Một số loài còn có khả năng ngụy trang đặc biệt.
Như con bướm khế Edward này.
Nó có hai đầu cánh giống như hai đầu con rắn.
Nên hạn chế sự tấn công của các loài động vật khác.
Đây là lần đầu tiên cháu đến bảo tàng.
Và cháu chưa bao giờ nhìn thấy những con bướm như này ở ngoài đời.
Thì nó có rất nhiều màu sắc.
Và cháu thấy là bướm rất là đa dạng.
Không giống như những gì cháu tưởng tượng về loài bướm.
Cháu thấy mọi thứ rất là thú vị.
Và cháu thấy rất là nhiều, rất đa dạng.
Cháu biết là thời trước kia như thế nào.
Những gì đã phát triển.
Ở đây có nhiều những sinh vật, động vật.
Rất nhiều loại thực vật rất đa dạng.
Chúng nó sẽ sau chuyến đi này.
Cháu sẽ tiếp thu được thêm và để mở mang kiến thức của bản thân mình.
Giúp cháu học tốt hơn ở trên lớp.
Hiện bảo tàng có khoảng.
50 mẫu vật nhưng chỉ trưng bày.
Khoảng 1.400 mẫu trong khu vực.
Có diện tích 300 m hai.
Hầu hết các mẫu vật trưng bày đều do các chuyên gia.
Của bảo tàng xử lý, chế tác và bảo quản.
Xem các trưng bày thì chiếm khoảng 30.
Hoạt động bảo tàng.
Còn 70% còn lại là các hoạt động nghiên cứu.
Chế tác mẫu vật và các hoạt động.
Về giáo dục cộng đồng.
Phần chế tác mẫu vật thì nó tùy vào cái.
Lượng mẫu vật.
Khó nhất vẫn là chế tác những mẫu động vật lớn.
Hiện nay chúng tôi đã sử dụng.
Những phương pháp hiện đại.
Phương pháp tết nhồi bằng các vật liệu tiên tiến.
Thì cho cái mẫu nó sẽ bền hơn, đẹp và sinh động.
Vì vậy là cái thời gian chế tác.
Nó lâu hơn và cái thời gian.
Để mà mẫu được bảo quản.
Lâu hơn, phục vụ cho công chúng.
Để cùng tìm hiểu kỹ hơn.
Về công tác xử lý, chế tác.
Và bảo quản các mẫu vật. Xin mời quý vị.
Tiếp tục đến với phòng chế tác mẫu vật.
Và thiết kế trưng bày của bảo tàng.
Đây là nơi các chuyên gia đang thực hiện.
Các công đoạn trong việc xử lý các mẫu vật.
Trước khi đưa ra giới thiệu với công chúng tham quan.
Chú khỉ này đang được các chuyên gia khẩn trương hoàn thiện.
Được biết, để có được mẫu vật.
Trông đẹp và tự nhiên như thế này.
Các chuyên gia đã sử dụng phương pháp chế tạo cốt nhồi.
Bằng những vật liệu tiên tiến, bền cứng.
Dễ chế tác như tạc một bức tượng nhỏ.
Trước khi bọc da ra bên ngoài.
Phương pháp này tạo nên những nếp nhăn, cơ mắt.
Hoặc mi mắt của động vật trông rất sinh động.
Đặc biệt không bị co ngót trong quá trình.
Lưu giữ, bảo quản.
Hiện nay thì Bảo tàng Thiên nhiên Việt Nam.
Đang ứng dụng hai trong rất nhiều công nghệ.
Trong việc chế tác mẫu vật đó là công nghệ tạo cốt.
Và công nghệ nhựa hóa. Vâng, thưa anh Sáng.
Anh có thể nói rõ hơn về ưu điểm của hai công nghệ này.
Là như thế nào ạ? Dạ vâng ạ, thưa chị là.
hiện nay bảo tàng thiên nhiên việt nam
Cũng như các bảo tàng khác trên thế giới.
Cũng đều ứng dụng cái hai công nghệ này.
Tiên tiến trên thế giới để vào.
Chế tác mẫu vật để phục vụ trưng bày.
Tại bảo tàng thì hiện nay bảo tàng.
Đang chế tác Bảo tàng Thiên nhiên Việt Nam.
Ứng dụng cái công nghệ tạo cốt.
Dùng cái bọt form.
Polyurethane có cái độ cứng cao.
Những cái cốt và mẫu vật.
Để làm cốt cho những cái mẫu vật.
Vấn đề tạo code này.
Thì sử dụng những cái mẫu mà.
Thú hoặc mẫu chim.
Thì nó rất là đơn giản và tiện.
Cho cái quá trình code.
Vậy thì đối với công nghệ nhựa hóa là như nào ạ?
Ưu điểm của công nghệ này là gì ạ?
Đối với nhựa hóa thì.
Đây là một phương pháp rất tiên tiến.
Mới của trên thế giới.
Nhưng mà với phương pháp nhựa hóa này.
Nó cho cái mẫu vật nó cái độ bền cao hơn.
Và nó thật ngay sử dụng.
Ngay trên cái body của con vật.
Mà không bị thay đổi hình dạng ban đầu.
Hiện nay thì Bảo tàng Thiên nhiên Việt Nam đang ứng dụng.
Công nghệ nhựa hóa cho những cái mẫu vật nào ạ?
Đang sử dụng cái phương pháp nhựa hóa.
Cho những cái mẫu rùa.
Và mẫu da trơn.
Là mẫu trăn, mẫu rắn.
Đây là.
Mẫu rùa.
Chế tác theo phương pháp nhựa hóa.
Tại bảo tàng Thiếu nhi Việt Nam.
Đây là một phương pháp tiên tiến mới trên thế giới.
Và nhưng mà với phương pháp nhựa hóa này.
Nó cho cái mẫu vật nó cái độ bền cao hơn.
Và nó thật.
Sử dụng ngay trên cái body của con vật.
Mà không bị thay đổi hình dạng ban đầu.
Ngoài những sản phẩm ứng dụng công nghệ tạo cốt.
Và công nghệ nhựa hóa thì tôi.
Theo quan sát của tôi thì thấy rằng là.
Tại một số mẫu vật thì mắt của chúng.
Trông rất là sống động. Anh có thể chia sẻ là.
Viện Bảo tàng Thiên nhiên đã.
Ứng dụng các công nghệ như thế nào?
Trong cái việc tạo ra những cái mắt của các cái mẫu vật như thế này.
Cái mắt này được sử dụng là từ.
Nhập từ nước ngoài.
Và người ta sử dụng cái công nghệ 3D.
Để vẽ mắt theo công nghệ mới.
Vâng thưa quý vị.
Với việc ứng dụng hàng loạt các công nghệ.
Trong xử lý và chế tác mẫu vật.
Thì các cán bộ của Bảo tàng Thiên nhiên Việt Nam.
Đã xử lý và chế tác được.
Rất nhiều mẫu vật sống động.
Và thậm chí là có những mẫu vật tưởng chừng như.
Bỏ đi nhưng qua bàn tay cũng như kỹ thuật.
Xử lý của các cán bộ nơi đây.
Thì những mẫu vật này không chỉ phục vụ đắc lực.
Cho việc các khách tham quan.
Đến để chiêm ngưỡng mà còn có ích.
Trong công tác nghiên cứu khoa học.
Thực trạng vô sinh hiếm muộn tại Việt Nam.
Một triệu là con số ước tính.
Số các cặp vợ chồng vô sinh.
Cặp vợ chồng vô sinh.
Ở độ tuổi dưới 30.
Là tỷ lệ vô sinh.
Của các cặp vợ chồng trong độ tuổi sinh đẻ.
Theo số liệu từ Trung tâm Hỗ trợ Sinh sản.
Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Nếu như 10 năm trước, trung tâm chỉ tiếp nhận 2.
Ba cặp vợ chồng mỗi ngày có các vấn đề.
Về vô sinh, hiếm muộn thì năm 2000.
con số này đã tăng lên gấp 20 lần.
Thống kê mới nhất từ Tổ chức Y tế Thế giới.
Cho thấy Việt Nam hiện nằm trong danh sách.
Những quốc gia tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Có tỷ lệ vô sinh cao nhất.
Không những thế, vô sinh hiếm muộn đang dần trẻ hóa.
Và diễn biến phức tạp.
Gây nhiều khó khăn áp lực.
Lên quá trình hỗ trợ và điều trị.
Chính vì vậy, thụ tinh ống nghiệm IVF.
Đang ngày càng được các cặp vợ chồng quan tâm hơn.
Ngoài ra, để tăng hiệu quả thực hiện.
Thụ tinh trong ống nghiệm, một công nghệ.
Có tên Time Lapse đã được đưa vào hỗ trợ.
Xin mời quý vị cùng đến với Bệnh viện Quảng Ninh.
Một trong những đơn vị đang ứng dụng công nghệ này.
Và đã thu được nhiều kết quả khả quan.
Lấy nhau đã hơn 4 năm.
Nhưng vợ chồng chị Tạ Thanh Nhung ở Cẩm Phả, Quảng Ninh.
Chưa có tin vui, mặc dù vợ chồng chị.
Đã đi khám ở nhiều nơi nhưng vẫn không.
Rõ nguyên nhân. Mong mỏi có đứa con.
Để vui cửa vui nhà và gắn kết.
Tình cảm vợ chồng, chị Nhung đã quyết định.
Sử dụng phương pháp thụ tinh trong ống nghiệm.
Với hy vọng được thỏa mãn khát khao làm mẹ.
Em có chưa khám trên Hà Nội thôi.
Nhưng mà kiểu không phát hiện ra bệnh ấy.
Thì mình không phát hiện ra bệnh.
Thì mình cứ về mình uống thuốc.
Thì nó không được. Thế xong từ khi mà em.
Về đây thì em mới phát hiện em bị lạc nội mạc tử cung.
Xong rồi em mới thực hiện tiêm.
Tiêm và làm phương pháp IVF.
Thụ tinh trong ống nghiệm IVF là kỹ thuật.
Đặc biệt, theo đó tinh trùng sau khi.
Được lọc rửa, ký chung với trứng trong.
Đĩa môi trường và để trong tủ ủ.
Trong vòng vài giờ đầu tiên sau khi cấy.
Tinh trùng đã có thể đi xuyên vào trứng.
Và quá trình thụ tinh xảy ra.
Phôi được tạo thành sau đó sẽ được.
Chuyển vào buồng tử cung. Trong kỹ thuật này.
Trứng và tinh trùng gặp nhau.
Hòa nhập một cách tự nhiên để hình thành phôi.
Những trường hợp như.
Bệnh nhân bị suy buồng trứng.
Hoặc là giảm dự trữ buồng trứng.
Tinh trùng dị dạng.
Dị dạng ít.
Và yếu rất là nặng.
Hoặc những trường hợp.
Tử cung dị dạng.
Hoặc những trường hợp làm
Không thành công.
Hoặc những trường buồng trứng đa nang nặng.
Thì bắt buộc là phải dùng một cái kỹ thuật cao hơn.
Đó là kỹ thuật thụ tinh trong ống nghiệm.
Một trong những khó khăn của việc.
Thụ tinh trong ống nghiệm là lựa chọn ra.
Những phôi tốt nhất để tạo ra những đứa trẻ khỏe mạnh.
Hiện tại, các chuyên viên.
Mô phôi phải lấy phôi từ tủ cấy.
Từ 3 đến 4 lần nhất định trong khoảng 3 đến 5 ngày.
Để đánh giá chất lượng của phôi.
Để hạn chế sự xáo trộn khi quan sát phôi.
Ở nhiều thời điểm mà vẫn có các thông tin.
Liên tục về phôi.
Hệ thống quan sát phôi liên tục Timelapse.
Đã được khoa hỗ trợ sinh sản đưa vào sử dụng.
Hệ thống gồm camera và kính hiển vi.
Được thiết kế đặc biệt đặt bên trong tủ cấy.
Cho phép chụp hình phôi 10 phút một lần.
Kết quả là các video timelapse.
Cho các bác sĩ ghi nhận lại quá trình phát triển.
Của phôi trong 3 đến 5 ngày.
Trong khi phôi vẫn trong tủ cấy.
Và môi trường nuôi dưỡng phôi không bị ảnh hưởng.
So với trước đây khi mà chưa có.
Thực hiện kỹ thuật timelapse.
Thì cái thời điểm sau khi mà cho tinh trùng và trứng.
Tiếp xúc với nhau xong thì các bác sĩ.
Và các chuyên viên phối hợp so với kiểm tra thụ tinh.
Kiểm tra chất lượng phôi ở cái thời điểm.
Là 17 giờ 42 và 62.
Sau khi mà mình làm cái thụ tinh ống nghiệm.
Và như vậy là mình sẽ cần phải lấy phôi ra khỏi tủ cấy.
Và cái tủ cấy là cái nơi mình đang mô phỏng.
Giống như cơ thể của người phụ nữ.
Mình cần một cái sự ổn định về mặt là nhiệt độ, độ ẩm.
Ánh sáng và các vấn đề về dinh dưỡng.
Và khi mà lấy phôi ra ngoài như vậy nó sẽ gây ra.
Những cái tình trạng sốc hoặc là stress cho phôi.
Nó ảnh hưởng đến sự phát triển của phôi.
Thì kỹ thuật timelapse mình vẫn hoàn toàn.
Có thể quan sát được cái sự phát triển phân chia phôi.
Trong tủ cấy mà không cần lấy phôi ra bên ngoài.
Đồng thời mình ghi nhận được cái sự phân chia.
Các tế bào phôi đánh giá được.
Những cái bất thường về sự phân chia đó.
Thì những cái phôi mà có sự phân chia bất thường, phân chia chậm.
Hoặc là cái sự phân bào bất thường.
thì mình sẽ không có lựa chọn trong việc phơi chuyển
Vì thường những phôi đó có bất thường về mặt di truyền nhiều hơn.
Và cái phôi vẫn đảm bảo cái sự ổn định.
Trong môi trường cấy.
Hệ thống quan sát phôi liên tục Timelapse.
Là xu hướng mới trong thụ tinh ống nghiệm.
Đang ngày càng phổ biến hiện nay ở châu Âu, Hoa Kỳ và Nhật Bản.
Việc tiếp nhận và đưa vào ứng dụng công nghệ này.
Ở Việt Nam thể hiện sự cập nhật công nghệ mới.
Của chuyên ngành hỗ trợ sinh sản.
Việt Nam cũng là quốc gia đầu tiên.
Trong khu vực Đông Nam Á.
Ứng dụng hệ thống này trong thụ tinh ống nghiệm.
Kinh nghiệm bước đầu tại Quảng Ninh cho thấy.
Tiềm năng của phương pháp này.
Có thể ứng dụng rộng rãi trong thực hành lâm sàng.
Cũng như nghiên cứu trong tương lai.
Từ tháng 4 năm 2017 đến nay.
Thì chúng tôi đã.
Chọc trứng cho.
hai trăm năm mươi ba trường hợp
Và đã chuyển phôi.
Được 223 trường hợp.
Và đã được.
có em bé là một trăm linh sáu trường hợp
và đã có
một số trường hợp

Và đã có 15 em bé ra đời.
Và hiện tại có những bệnh nhân.
Thai phụ còn lại thì đang trong quá trình.
Quản lý thai nghén.
Với những thành công ban đầu đạt được trong việc hỗ trợ sinh sản.
Bệnh viện đang có ý tưởng thực hiện chương trình.
Ươm mầm hạnh phúc.
Theo đó, bệnh viện sẽ phối hợp với các ngành, tổ chức, doanh nghiệp.
Nhà hảo tâm lập quỹ kêu gọi sự đóng góp.
Hỗ trợ cho các cặp vợ chồng hiếm muộn.
Đủ điều kiện làm IVF.
Nhưng không đủ kinh phí thực hiện.
Để họ có được niềm hạnh phúc làm cha mẹ.
Đây là việc làm mang tính nhân văn.
Được xã hội ủng hộ.
Hy vọng mang lại niềm hạnh phúc cho các cặp vợ chồng hiếm muộn.
Có hoàn cảnh khó khăn ở vùng sâu, vùng xa.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Thông thường, để chuẩn đoán ung thư.
Các bác sĩ phải sử dụng một loại kiểm tra phức tạp.
Như chụp cộng hưởng từ, chụp CT.
Sinh thiết hay xét nghiệm máu.
Vì vậy phải cần đến những máy móc.
Và thiết bị phức tạp cho các kỹ thuật.
Và quy trình này nên chúng chỉ được tiến hành.
Ở bệnh viện. Tuy nhiên, một startup Hàn Quốc.
Sắp thay đổi quy trình này bằng một thiết bị.
Phát hiện ung thư cầm tay của họ.
Mới đây, startup BBB.
Của Hàn Quốc vừa chế tạo ra thiết bị.
Giúp xét nghiệm máu và phát hiện.
Dấu hiệu ung thư. Tên thiết bị có tên.
Mockbee được gắn với những.
Cảm biến bên trong. Các cảm biến đó.
Sẽ kiểm tra một giọt máu nhỏ.
Và phát hiện những dấu hiệu của căn bệnh ung thư.
Khi quy trình đó hoàn tất.
Thiết bị này sẽ cho người dùng biết.
Kết quả và lưu lại một bản sao.
Để cất giữ thông tin.
Sau đó dữ liệu của cuộc kiểm tra sẽ được chuyển.
Cho các bác sĩ theo dõi.
Macbi rất dễ sử dụng.
Nó hoạt động giống các bộ dụng cụ thử đường.
Trong máu, người dùng chỉ cần.
Chích đầu ngón tay bằng một cây kim.
Và chạm nhẹ lên mảnh giấy xét nghiệm.
Và phần này sẽ giúp các bác sĩ.
Xác định xem các tế bào ung thư.
Hiện diện trong cơ thể bệnh nhân đó.
Là đang phát triển hay đang co lại.
Hiện tại thiết bị của BBB.
Có thể phát hiện 5 bệnh ung thư.
Phổ biến là ung thư kết trực tràng.
Ung thư gan.
Ung thư tuyến tiền liệt.
Ung thư tử cung và buồng trứng.
Và ung thư các bộ phận tiêu hóa.
Như tuyến tụy và túi mật.
BBB đang chuẩn bị cho ra mắt thiết bị này.
Như một công cụ tiên lượng ung thư.
Điều này có nghĩa là Magbi.
Sẽ dành cho những bệnh nhân ung thư.
Sau phẫu thuật, những người cần kiểm tra.
Thường xuyên từ 3 đến 6 tháng một lần.
Markby được cho là sẽ có mặt.
Trên thị trường Hàn Quốc vào cuối năm hai nghìn.
Hy vọng mang thiết bị của mình.
Đến những thị trường khác trong tương lai.
Tại Việt Nam cũng như trên thế giới.
Hầu hết những chiếc xe hiện đại.
Đều sử dụng tần số để tự động mở khóa xe.
Tuy nhiên, theo cảnh báo của các chuyên gia.
Công nghệ này giờ đây đã trở thành.
Miếng mồi ngon cho tội phạm công nghệ cao.
Mới đây, một người Ba Lan đã chế tạo ra.
Một thiết bị bảo vệ tần số khóa xe.
Nhằm chống lại hành vi trộm cắp xe hơi này.
Theo các chuyên gia an ninh.
Bằng cách sử dụng một thiết bị bẻ khóa tần số.
Những tên tội phạm có thể thu được.
Tín hiệu tần số chìa khóa xe hơi.
Của chủ xe.
Sau đó, dùng nó để khởi động động cơ.
Và ăn trộm xe.
Để chống lại tình trạng này.
Người Ba Lan đã chế tạo ra một thiết bị.
Đặc biệt nhằm ngăn chặn.
Việc tần số chìa khóa xe.
Bị những kẻ ăn trộm thu được.
Thiết bị này có dạng như một chiếc kẹp nhỏ.
Được đặt trong chìa khóa xe.
Bao gồm là bộ vi xử lý.
Và một bộ cảm biến chuyển động.
Có thể nhận biết chìa khóa có bên trong xe hay không.
Nhằm ngăn chặn tín hiệu.
Tần số của chìa khóa xe.
Theo lệnh của người lái xe.
Cũng theo anh Balomi.
Việc cài đặt các thiết bị can thiệp.
Và hệ thống điện tử của xe.
Nhằm chống trộm.
Có thể làm mất hiệu lực bảo hành xe.
Vì vậy thiết bị này là một giải pháp.
Thay thế rất hữu hiệu.
Dự kiến thiết bị này sẽ được bán ra thị trường.
Với giá khoảng 120 euro.
Khoảng gần 3 triệu đồng Việt Nam.
Một trong những nguyên nhân hàng đầu.
Gây ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Hiện nay chính là vấn đề các tài xế.
Thường ngủ gật khi ngồi trên ghế vô lăng.
Với tài xế xe đường dài.
Thì sự tập trung liên tục trên đường.
Là điều quan trọng và yếu tố chính.
Quyết định sự an toàn trong chuyến đi.
Chính vì vậy mà nhiều tài xế thường rơi vào.
Tình trạng mệt mỏi và buồn ngủ.
Bởi mắt phải hoạt động tối đa.
Nhận thấy đây là một vấn đề cần được giải quyết.
Hãng xe Ford của Mỹ đã cho phát triển.
Một sáng chế mới, đó là mũ chống ngủ gật.
Cho lái xe mang tên SafeCab.
Nhân kỷ niệm 60 năm sản xuất xe tải Brazil.
Ford đã hợp tác với cơ quan sáng tạo.
GTB tại Sao Paulo.
Để phát triển chiếc mũ chống ngủ gật.
Nhìn bề ngoài, Safe Caps có hình dáng.
Giống như một chiếc mũ lưỡi chai bình thường.
Nhưng điểm đặc biệt của nó là được.
Các chuyên gia tích hợp các cảm biến.
Để theo dõi những chuyển động đầu và cổ.
Của người lái.
Chỉ cần phát hiện các tài xế có dấu hiệu mất tập trung.
Khi lái xe hoặc buồn ngủ.
Thì chiếc mũ này sẽ tự động phát ra.
Tín hiệu cảnh báo để đánh thức các tài xế.
Bằng cách rung hoặc tạo ra.
Các âm thanh hay ánh sáng.
Đồng thời nó yêu cầu người lái xe.
Tấp vào lề đường để bảo đảm an toàn.
Cho cả người và thiết bị.
Giúp các tài xế tỉnh táo trở lại.
Trên các cung đường.
Mũ thông minh xếp kép được GTB và Ford.
Tích hợp một máy đo gia tốc.
Cùng con quay hồi chuyển.
Để nhận diện những chuyển động đầu.
Và những linh kiện để tạo âm thanh và ánh sáng.
Đi kèm với xếp cát.
Là ứng dụng cung cấp các thông tin hữu hiệu.
Trên smartphone của người dùng.
Sáng chế này của Ford đã được đánh giá cao.
Về tính hữu ích trong việc bảo vệ.
Tính mạng con người.
Người dùng cũng đang kỳ vọng sẽ được thử nghiệm.
Sáng chế độc đáo này trong năm hai nghìn.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết.
Quý vị có thể xem lại chương trình tại địa chỉ.
Mọi ý kiến đóng góp xin gửi về Phòng Khoa giáo.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Trong những chương trình sau.